Bát Giới là hỗn danh của Nguyễn Văn Hải, sinh năm 1982, trú tại phường Hà Cầu, quận Hà Đông, Hà Nội.
Một kẻ được giới du thủ du thực đất Hà Đông khá ngại va chạm.
Ngoài sự điên và liều lĩnh thì lý do chính là Hải là em ruột của một kẻ đang được đánh giá là cầm trịch dân anh chị đất Hà Đông.
Nên kể cả dân phố có máu mặt cũng ngại va chạm, chứ đừng nói đến người lương thiện.
Ngày 8 tháng 8 năm 2020, Hải gây ra vụ chống người thi hành công vụ và bỏ trốn.
Hải đã bị bắt khi đang lẩn trốn tại Bắc Ninh.
Hỗn danh Bát Giới là để tả cái hình dáng của Hải, bởi gã có gương mặt tương đối giống với Bát Giới.
Nhưng mặt khác cũng là cách người ta đánh giá về Hải, bởi gã không khôn như đám lưu manh, giang hồ khác.
Thực ra thì Hải có thể đã không điên đến thế, nhưng gã lại lựa chọn hơi người anh dai.
Vốn là một tay.
Anh chị tương đối có máu mặt tại đất Hà Đông.
Tiền án tiền sự của anh em nhà này phải giơ hai bàn tay ra để cộng.
Ngỗ ngược từ bé, mới lớn là đã nghịch ngợm đánh nhau.
Anh em Hải liên miên gây ra các vụ va chạm, đụng độ với các đối tượng lưu manh giang hồ khác.
Sáng sớm ngày 8 tháng 8, trong lúc làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát và xử lý các vi phạm liên quan đến việc bán hàng ăn uống quá 24 giờ, lấn chiếm vỉa hè, lòng đường.
Thì tổ công tác của công an quận Hà Đông phát hiện một quán ăn vi phạm trên phố Quang Trung, Hà Đông.
Tại đây, lực lượng chức năng nhận thấy có 4 vị khách đang ăn uống tại quán, trong đó có Nguyễn Văn Hải.
Sau khi bị tổ công tác nhắc nhở dọn hàng để đảm bảo đúng quy định, Hải không những không chấp hành mà còn có hành vi chống đối.
Hắn đứng phát dậy, tiến lại phía gần các cán bộ công an đang làm nhiệm vụ và có lời lẽ thô tục, xúc phạm và xô đẩy.
Không dừng lại.
Đó, Hải Bát Giới đã túm áo, giật biển hiệu công an nhân dân của một chiến sĩ công an đang trong tổ công tác.
Nhận thấy thái độ hung hãn, chống đối của đối tượng này, cán bộ công an đã thông báo về đơn vị để tăng cường lực lượng.
Thấy vậy, Hải Bát Giới bất ngờ lao đến đấm vào ngực khiến cán bộ này ngã gục xuống đường.
Ngay sau khi bị tấn công, Hải nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được, ngày 12 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hà Đông, Hà Nội.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Hải về tội chống người thi hành công vụ.
Tuy nhiên, do đối tượng đã bỏ trốn khỏi nơi cư trú, ngày 21 tháng 8, cơ quan điều tra tiếp tục ra quyết định truy nã bị can.
Sau khi tiến hành giả soát, truy vết và kết hợp đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Công an quận Hà Đông đã phát hiện Hải đang lẩn trốn tại Bắc Ninh.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng đã tiến hành vây bắt, khống chế thành công đối tượng Hải Bát Giới.
Nguyễn Văn Hải đã có 5 tiền án về tội gây rối trật tự công cộng, từng nhận 6 năm tù và 21 tháng án treo.
Cụ thể vào tháng 5 năm 2008, Hải bị Tòa án Nhân dân quận Hà Đông xử phạt 9 tháng tù và cho hưởng án treo.
Tháng 3 năm 2010, Hải bị xử phạt 25 tháng tù cộng với 9 tháng tù tại bản án ngày 16 tháng 5 năm 2010.
Của Tòa án Nhân dân quận Hà Đông với tổng hình phạt 34 tháng tù giam.
Năm 2013, Hải bị xử phạt 12 tháng tù giam và vào tháng 11 năm 2016, Nguyễn Văn Hải tiếp tục bị xử phạt 30 tháng tù giam.
Riêng năm 2013, Nguyễn Văn Hải đã liên tiếp gây ra hai vụ việc cũng bằng phương pháp dùng cốc thủy tinh tấn công vào đầu một người khác chỉ vì mâu thuẫn cá nhân.
Vụ việc đầu tiên xảy ra vào tối ngày 22 tháng 4 năm 2013, khi Hải bắt giới cùng Hoàng Minh Thắng sinh.
95 ở phường Quang Trung, Hà Đông và một người khác gọi là Gà ngồi uống bia cùng với Phạm Văn Hòa, 46 tuổi, ở phường Yết Kiêu, quận Hà Đông.
Khi đang uống bia, Thắng và Gà ra ngoài xô xát với một người nhà anh Nguyễn Quang Sáng, sinh năm 1971, cũng ở Hà Cầu.
Thấy Thắng bị người nhà anh Sáng đánh chảy máu trên trán nên Hải cầm cốc thủy tinh uống bia tiến đến và ném vào đầu anh Sáng khiến anh này bị thương phải đi bệnh viện.
Tiếp đó vào đêm 20 tháng 7 năm 2013, Nguyễn Văn Hải rủ Nguyễn Ngọc Tùng, Hòa, Lưu Văn Thắng, tức Thắng Mậu Lương, 25 tuổi, ở phường Kiến Hưng, Hà Đông.
Cùng hai đàn em và một số đối tượng khác đến quán Hùng Gù ở bãi xe Tĩnh, Hà Cầu, Hà Đông ăn phở.
Khi thấy Nguyễn Văn Dũng ở phường Quang Trung, Hà Đông là người quen cởi trần đi qua, Hải liền gọi vào ăn cùng.
Trong quá trình nói chuyện, hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Hải cầm cốc trà đá bằng thủy tinh.
Vào đầu anh Dũng, vỡ làm chảy máu.
Tùng cầm một chiếc cốc khác tấn công vào tay phải của Dũng.
Còn các đối tượng khác thì xông vào đánh đấm nạn nhân.
Đứng bên ngoài, Hải còn kích động.
Bọn mày đuổi theo đánh chết nó đi.
Nghe vậy, Tùng, Thắng và hai đàn em liền đuổi theo cầm gạch, đá tấn công Dũng.
Ngay sau đó, Nguyễn Văn Hải và đồng bọn đã bị cơ quan điều tra bắt giữ để làm rõ hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Thành tích của Hải Bát Giới.
Còn gắn liền với những cuộc hỗn chiến trong giới giang hồ và gắn liền với cái tên của người anh trai Nguyễn Văn Sơn, tức Sơn Thảo Nứa.
Theo tài liệu điều tra của cơ quan công an, ngày 17 tháng 6 năm 2000.
Nguyễn Thanh Quang, chú tại ngõ Ao Sen, Hà Đông, cùng một nhóm bạn đến khu Văn Quán để đánh bạc.
Tại đây, Quang mâu thuẫn với đối tượng Sĩ Danh Ước, trú tại Phúc Lâm, Hà Đông và xảy ra xô xát.
Ngày hôm sau, Nguyễn Thanh Quang cùng Nguyễn Vọng.
Trú tại Quang Trung, Hà Đông, đi đến khu vực Văn Quán thì gặp Ước đang ngồi uống nước.
Quang đã dùng một chai nước ngọt đập vỡ đít chai để chạy theo tấn công Ước, nhưng bị Vọng can ngăn.
Sau khi bị đánh, Ước ra vườn hoa Hà Đông lấy hai con dao bầu loại dùng để bổ dừa.
Rồi quay lại khu vực Hà Đông tìm Nguyễn Văn Sơn và Nguyễn Mạnh Hùng để nhờ các đối tượng này cùng đi trả thù giúp mình.
Các đối tượng này đi xe máy tìm Quang Vọng và chém hai đối tượng này bị thương rồi bỏ đi.
Ân oán giang hồ của hai phe nhóm này cũng bắt đầu từ vụ việc nói trên và kéo dài nhiều ngày.
Sau đó khiến người dân địa phương vô cùng sợ hãi.
Sau khi tấn công chí mạng Nguyễn Thanh Quang được 2 ngày, vào tối ngày 19 tháng 6 năm 2000.
Khi đang ngồi uống nước cùng Nguyễn Mạnh Hùng, Sơn Thảo Nứa bị Trịnh Thế Dũng.
Trú tại Quang Trung, Hà Đông, cùng một nhóm 7 đến 8 đối tượng đi trên ba chiếc xe máy lao vào tấn công tới tấp.
Sơn Thảo Nứa đã kịp thời phản ứng và chạy thoát khỏi vụ úp sọt này.
Để trả thù đối phương, Sơn đã rủ em trai mình là Hải Bát Giới cùng 7 đến 8 đối tượng khác mang dao kiếm đi để trả thù.
Cả hội của Sơn Thảo Nứa cùng kéo đến vào hiệu cầm đồ của Trịnh Thế Dũng ở trên phố Bế Văn Đàn để trả thù.
Do Dũng đang đi vắng, chỉ có hai người làm thuê là Nghĩa và Thắng ngồi trông coi.
Sơn Thảo Nứa đã cầm kiếm tấn công một nhát.
Chí mạng vào ngực của Nghĩa, đồng thời dí kiếm vào cổ Thắng, bắt phải gọi Trịnh Thế Dũng về để chịu tội.
Tuy nhiên, thấy vết thương của Nghĩa khá nặng, bọn Sơn Thảo Nứa đã rút lui.
Biết tin Sơn Thảo Nứa tìm đến để trả thù, tối cùng ngày, Nguyễn Thanh Quang đã tập hợp khoảng 30 đàn em.
Được trang bị đầy đủ các loại dao kiếm gậy sắt đến nhà mình tại khu vực ao sen để bàn kế hoạch thanh toán nợ nần với nhóm của Sơn.
Sau khi bàn xong kế hoạch, cả nhóm Quang cùng kéo nhau đi tìm Sơn Thảo Nứa để thanh toán.
Nhận được tin từ trước về vụ việc nhóm của Nguyễn Thanh Quang đang đến tìm mình.
Sơn Thảo Nứa cũng tụ tập khoảng 10 đàn em khác, mang theo 3 dao, một kiếm và 5 ống tuyếp sắt ngồi chờ đối thủ tại quán cầm đồ của mình ở phố Quang Trung.
Sau khi hai nhóm gặp nhau liền xông vào tấn công.
Do thua về quân số, nhóm của Sơn Thảo Nứa vỡ trận và bỏ chạy.
Tuy nhiên, trước khi rời đi, nhóm của Sơn đã khiến nhiều đàn em của Nguyễn Thanh Quang bị thương nặng, phải vào viện để điều trị.
Sau khi điều trị, Công an quận Hà Đông đã khởi tố bị can với ba đối tượng chủ mưu cầm đầu là Trịnh Thế Dũng, Nguyễn Văn Sơn và Nguyễn Thanh Quang.
Các đối tượng bỏ trốn nên sau đó đã bị truy nã và phải ra đầu thú, khai báo đầy đủ tội trạng của mình.
Đáng nói, Hải Bát Giới là một trong các đối tượng bị công an quận Hà Đông khởi tố có liên quan đến vụ hỗn chiến.
Tuổi nhưng Hải đã có 5 tiền án, liên tục ra tù vào khám.
Thế nên Hải cũng chỉ chọn được con đường làm ăn trong bóng tối, chủ yếu là các hoạt động không được pháp luật công nhận.
Trước khi bị bắt, Hải tham gia bảo kê, chăn dắt mấy cô gái làm nghề buôn hương bán phấn, chuyên cung cấp cho các quán xá hoạt động nhạy cảm.
Làm nghề này phải va chạm rất nhiều nên bản tính côn đồ càng lúc càng thấm trong con người của hắn.
Va là chạm, va là nổ.
Đó là phương châm sống của hắn.
Dưới trướng Hải có một lũ đàn em cũng sẵn sàng tay đao tay búa xông pha lên đường.
Đám này không ít lần thách đấu các nhóm khác trong quá trình hoạt động bảo kê quán xá, gây mất trật tự xã hội.
Lại thêm một lần nữa, Hải bắt giới gia nhập quốc tịch Juventus.
Không hiểu thêm lần này nữa là 6 tiền án, bảng thành tích bất hảo của hắn có chịu dừng lại.